Ngày bốn tháng 5, Đại tá Phan Văn Điền, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Người từng thực hiện nhiệm vụ ám sát Tổng thống ngụy quyền Ngô Đình Diệm.
Đã qua đời, hưởng thọ 85 tuổi.
Đồng chí Đại tá Phan Văn Điền, sinh năm 1935, quê ở huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Ngày 22 tháng 2 năm 1957 đến tháng 3 năm 1965.
Đồng chí thực hiện nhiệm vụ bắn chết Tổng thống ngụy quyền Ngô Đình Diệm tại Buôn Ma Thuột.
Ngô Đình Diệm thoát chết, đồng chí Phan Văn Điền bị địch bắt, kết án tử hình, đầy ra Côn Đảo.
Khi Ngô Đình Diệm bị lật đổ, phe đảo chính thả đồng chí ra vào ngày 10 tháng 3 năm 1965.
Đại tá Phan Văn Điền đã được nhà nước trao tặng nhiều danh hiệu cao quý.
Như danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, huân chương kháng chiến chống Pháp hạng ba.
Huân chương kháng chiến chống Mỹ hạng nhất, Huân chương độc lập hạng ba.
Huân chương quân công hạng 3 cùng nhiều bằng khen, giấy khen khác.